Mấy năm gần đây, tỉnh Hà Nam luôn đứng trong top 10 tỉnh dẫn đầu cả nước về kết quả thu hút đầu tư.
Nhiều nhà máy đã đi vào hoạt động, nhiều dự án được mở rộng quy mô sản xuất.
Tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo các cơ quan chức năng đồng hành cùng doanh nghiệp.
Trong đào tạo và tuyển dụng lao động làm việc trong các doanh nghiệp trên địa bàn.
Năm 2019, trên địa bàn tỉnh Hà Nam có khoảng 100 dự án đi vào sản xuất.
Với nhu cầu tuyển dụng trên 10 lao động, trong đó tại các khu công nghiệp.
Cần tuyển trên 7 người.
Nhằm tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp trong công tác tuyển dụng lao động.
Ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh Hà Nam đã tích cực phối hợp.
Với các sở ngành địa phương triển khai nhiều giải pháp hỗ trợ.
Ban quản lý công nghiệp đã phối hợp với các doanh nghiệp trong khu công nghiệp.
Làm việc với các doanh nghiệp, làm việc với các huyện, thành phố.
Các cái trường nghề để hỗ trợ tuyển dụng cho lao động doanh nghiệp.
Ngoài ra thì Ban Quản lý công nghiệp cũng đã phối hợp với Ban Chỉ huy quân sự tỉnh.
Và ban chỉ huy các huyện để tuyển dụng các lao động.
Các quân nhân xuất ngũ để phục vụ cho các doanh nghiệp hoạt động.
Chủ trương của tỉnh Hà Nam là khuyến khích thu hút các doanh nghiệp sử dụng công nghệ sản xuất hiện đại.
Hạn chế ảnh hưởng đến môi trường, sử dụng lao động có tay nghề.
Đối với doanh nghiệp sử dụng nhiều lao động, phải thuộc nhóm ngành nghề đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Đóng góp ngân sách lớn và thực hiện tốt chế độ.
Cùng với đó, tỉnh tập trung hoàn thành khu thiết chế công đoàn.
Kêu gọi các doanh nghiệp đầu tư xây dựng nhà ở cho công nhân lao động thuê.
Xây dựng các khu nhà trẻ, trường học, bệnh viện để thu hút lao động ở các tỉnh lân cận về làm việc.